Chiều ngày 23 tháng 4 tại thành phố Phổ Yên, Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã tiếp xúc cử tri chuyên đề lấy ý kiến góp ý vào dự thảo luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, Đại tướng Phan Văn Giang cảm ơn và đánh giá cao các ý kiến góp ý và dự thảo luật công nghiệp quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp.
Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định công nghiệp quốc phòng là lĩnh vực đặc thù.
Việc xây dựng luật thể hiện tinh thần trách nhiệm cao trong xây dựng nền công nghiệp quốc phòng hiện đại, độc lập, tự chủ, tự cường, lưỡng dụng, góp phần bảo vệ Tổ quốc.
Khi luật được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 tới đây, Bộ Quốc phòng sẽ khẩn trương ban hành nghị định, thông tư hướng dẫn để luật sớm đi vào cuộc sống.
Năm 2024 là năm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng, Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các đơn vị quân đội đóng quân trên địa bàn phối hợp chặt chẽ với tỉnh Thái Nguyên nhằm đẩy mạnh giải phóng mặt bằng để xây dựng cơ sở mới, đáp ứng yêu cầu đề ra.